Thưa quý vị, thực phẩm bao giờ cũng là mặt hàng được tiêu thụ với số lượng lớn nhất trong dịp Tết.
Thời điểm này thì nhiều loại thực phẩm không rõ nguồn gốc, hàng nhái, hàng giả được trà trộn đưa vào thị trường.
Nhằm kinh doanh và thu lợi bất chính.
Chính vì vậy, việc đảm bảo an toàn thực phẩm trong dịp Tết là vấn đề nhận được nhiều sự quan tâm.
Mới đây, Công an tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với lực lượng quản lý thị trường.
Phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển hơn 2.000 chai rượu do nước ngoài sản xuất.
Đáng chú ý, tại thời điểm kiểm tra, toàn bộ số hàng này đều không có hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Còn đây là gần 2 tấn nội tạng động vật gồm lầm lợn và trứng non đông lạnh được đội 5.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Công an thành phố Hà Nội phát hiện tạm giữ khi trên đường đi tiêu thụ.
Trải qua nhiều ngày trinh sát mật phục thì để theo dõi đối tượng.
Đối tượng hoạt động rất là tinh vi.
Và thường xuyên thay đổi biển số xe, quy luật hoạt động.
Thời gian hoạt động để vận chuyển đưa hàng hóa về thành phố Hà Nội để tiêu thụ.
Thì anh em cũng mất rất nhiều thời gian và cái thời gian cũng như là công sức.
Để nắm bắt quy luật hoạt động và giao nhận hàng hóa.
Lợi dụng nhu cầu tiêu dùng của người dân đang tăng cao trong dịp Tết.
Thời gian này, các đối tượng đã tăng cường thực hiện các hành vi buôn bán hàng lậu.
Hàng gian, hàng giả, hàng vi phạm pháp luật.
Điều này đặt ra yêu cầu cho cơ quan quản lý tích cực triển khai các biện pháp để đảm bảo an toàn.
Không để tình trạng thực phẩm kém chất lượng ảnh hưởng đến sức khỏe người dân.
Ba tỉnh thành chúng tôi đều có đường dây nóng và khi nhận được thông tin đường dây nóng.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành xem xét, nếu đầy đủ thông tin chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra xử lý nghiêm.
Và kịp thời để đảm bảo cho người dân có một cái Tết an lành và yên vui.
Được biết, Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương về an toàn thực phẩm vừa ban hành kế hoạch triển khai công tác.
Đảm bảo an toàn thực phẩm Tết Nguyên đán Quý Mão và mùa lễ hội xuân 2024.
Thời gian triển khai kế hoạch từ ngày 15 tháng 12 năm 2022 đến hết ngày 12 tháng 3 năm 2023 trên phạm vi cả nước. Ấy thùng khác.
Đây là một trong những động thái tích cực nhằm hạn chế tối đa các vụ ngộ độc thực phẩm.
Cũng như để bảo đảm an toàn sức khỏe cho người dân yên tâm đón Tết.